Hiện tại, hơn 1.000 hecta gieo cấy vụ hè thu tại Quảng Bình đang bị ảnh hưởng nặng nề do khô hạn.
Mặc dù địa phương đã có các biện pháp cung cấp nước tưới tiêu, tuy nhiên nhiều hồ đập đã cạn nước.
Vì thế, nếu không có mưa trong khoảng 10 ngày tới thì nguy cơ mất trắng những diện tích sản xuất nông nghiệp là rất cao.
Huyện Quảng Trạch là một trong những địa phương chịu ảnh hưởng nặng của tình trạng hạn hán tại Quảng Bình.
Theo kế hoạch vụ hè thu là 3.400 ha. Tuy nhiên, các địa phương chỉ gieo trồng được 2 phần 3 diện tích.
Tuyến kênh Kênh Kịa dài hơn 15 km, có nhiệm vụ tiêu lũ và tích nước phục vụ gieo cấy hè thu trong huyện đã cạn khô, không thể cứu hạn cho đồng ruộng.
Từ đầu năm đến nay, mưa ít và nắng nóng lên đến 40 độ kéo dài, khiến người dân ở các địa phương căng mình chống chọi hạn hán.
tuy nhiên các địa phương chỉ gieo trồng được hai phần ba diện tích tuy nhiên các địa phương chỉ gieo trồng được hai phần ba diện tích

Hiện nay, trên địa bàn tỉnh chỉ có 3 trên 17 hồ chứa thuộc đơn vị quản lý đạt dung tích thiết kế là hồ Vực Tròn, hồ Sông Thai và hồ Thanh Sơn.
Bốn hồ còn lại dung tích chỉ đạt từ 40 đến 50.
Đến thời điểm tháng 6 năm 2019, do thời tiết nắng nóng khô hạn.
Nên có nhiều hồ đập mực nước đã xuống mức thấp nhất, không thể phục vụ công tác tưới tiêu. Là triển khai các cái lắp đặt các cái trạm bơm dã chiến để tận dụng các cái nguồn nước tại chỗ phục vụ cho cái sản xuất của bà con. Là đề nghị chính quyền các cái địa phương là chỉ đạo các cái đơn vị tổ chức hợp tác trong nước. Cái thứ nhất là áp dụng các cái biện pháp tưới tiêu khoa học, triển khai ngay các cái giải pháp chống hạn mà Ủy ban tỉnh đã ban hành tại cái chỉ thị số 12.
Từ đầu vụ hè thu đến nay, Công ty Quản lý Khai thác Công trình Thủy lợi Quảng Bình đã triển khai việc chống hạn khẩn trương và gấp rút cho các diện tích lúa có nguy cơ bị hạn hán.
Tại các huyện phía Bắc của tỉnh Quảng Bình, công ty đã triển khai 7 cụm bơm với 12 máy bơm để đưa nước ở các hói.
Rào nhỏ vào hệ thống canh chính dẫn về ruộng để phục vụ tưới tiêu cho ruộng đồng.
Trước tình hình hạn hán xảy ra trên diện rộng ở Quảng Bình.
Quảng Bình cho biết đang xin kinh phí hỗ trợ chống hạn từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhằm cứu hạn khẩn cấp cho nông dân.